Với mục đích là vì đàn em thân yêu thì mùa hè này, Tuổi trẻ thành phố Cần Thơ lại tiếp tục thực hiện chương trình Vì trường đẹp cho em.
Đây là một chương trình rất là có ý nghĩa khi mà trường lớp thì có một không gian sạch đẹp, khích lệ sự ham học hỏi của các em nhỏ.
Và bên cạnh đó thì cũng tạo ra một môi trường, một sự trải nghiệm thú vị đối với các bạn sinh viên hay là thanh niên tham gia chương trình này.
Công trình Vì trường đẹp cho em tại điểm trường tiểu học Thới Hưng 1 thuộc quận Cờ Đỏ, thành phố Cần Thơ sẽ hoàn thành.
Công trình này gồm 20 phòng học, những bức tường trước đó là một màu vàng nhạt truyền thống, rêu cũ.
Nhưng dưới sự biến hóa tài tình của các bạn tình nguyện viên, giờ đây những bức tường trở nên nhiều sắc màu, hình ảnh sinh động vui tươi.
Và ngôi trường như được khoác lên mình chiếc áo mới.
Tụi em chọn những hoa hướng dương này là nó có ý nghĩa là mang cái ánh sáng tới cho những học sinh sinh viên và giúp ngôi trường nó có ánh sáng đẹp hơn.
Vì trường đẹp cho em là công trình do Thành đoàn thành phố Cần Thơ phát động nhiều năm nay.
Với các phần việc như sân sửa trường học, nâng cấp nhà vệ sinh, vẽ tranh bích họa và xây dựng các khu vui chơi cho thiếu nhi.
Với kinh phí từ 5 đến 10 triệu đồng cho mỗi công trình.
Tính đến nay đã thực hiện trên 20 công trình sân sửa và nâng cấp cơ sở vật chất ở các điểm trường.
Năm trước thì các em luôn hứng khởi với những cái bức tranh mới và lần này quy mô lớn hơn và mình tin chắc là các em sẽ càng thích thú hơn trong năm tiếp theo.
Để thực hiện chương trình đạt hiệu quả.
Mỗi trường đều thành lập đội hình chuyên nhằm phát huy năng khiếu, sở trường gắn với chuyên môn, chuyên ngành của sinh viên.
Qua đó giúp sinh viên có thêm trải nghiệm bổ ích và rèn luyện kỹ năng mềm.
Gia quân năm nay, trường Đại học Nam Cần Thơ có 20 tình nguyện viên tham gia.
Thông qua những cái chương trình này, các bạn có thể là giao lưu, học hỏi và có thể là tiếp thêm nhiều cái động lực.
Khi mà các bạn tìm kiếm được thêm nhiều cái điều mới mà khi mà các bạn học trên ghế nhà trường các bạn không có được.
Qua hơn 2 năm phát động, đến nay toàn địa bàn thành phố Cần Thơ đã có hàng trăm công trình vì trường đẹp cho em được thực hiện.
Mỗi công trình được hoàn thành không chỉ mang đến không gian sáng, xanh, sạch đẹp, kích thích sự ham học, vui chơi, giải trí cho các em học sinh.
Mà đó còn là những thông điệp yêu thương, sẻ chia vì cộng đồng và biết gìn giữ môi trường mãi xanh và thân thiện.